Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin khởi tố đối tượng tạt xăng phóng hỏa giết người xảy ra tại Vĩnh Long.
Sau khi vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Hoài Thương sinh năm 1996.
Trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Đáng chú ý, nạn nhân trong vụ việc là mẹ kế và em trai cùng cha khác mẹ của Thương.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Thương là con riêng của chồng bà Nguyễn Thị Thanh Nhừng.
Sinh năm 1975, chú xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Khoảng 20 h ngày 28 tháng 8, sau khi nhậu xong, Thương nhớ lại mâu thuẫn với bà Nhừng.
Nên đã nảy sinh ý định giết chết bà Nhừng.
Sau đó Thương điều khiển xe máy đến cửa hàng tạp hóa mua 3 lít xăng mang về nhà.
Thấy bà Nhừng và Trương Hoài Thanh là em trai cùng cha khác mẹ với Thương đang ngủ trên giường.
Thương đã lấy xăng tạt vào người bà Nhừng và Thanh.
Đồng thời châm lửa làm bà Nhừng và Thanh bị cháy toàn thân.
Hậu quả bà Nhưng tử vong, còn Thanh đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng tp hcm.
Và hiện tình trạng sức khỏe đang nguy kịch.
Riêng đối tượng Trương Hoài Thương sau khi gây án đã bỏ trốn.
Cho đến ngày 30 tháng 8, Thương đến công an thị xã Bình Minh đầu thú.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm 4 bị cáo.
Gồm Nguyễn Ngọc Hùng, chú tại quận Hải Châu, 4 năm 6 tháng tù.
Phạm Thị Vân, chú tỉnh Thanh Hóa 5 năm tù về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Lê Thị Sen, chú quận Hải Châu 5 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Huỳnh Hương, chú tỉnh Quảng Nam 2 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2021, do dịch bệnh covid mười chín.
Một nhóm người Trung Quốc không thể nhập cảnh vào Việt Nam nên.
Với Vân và Hùng.
Được ra giá làm hồ sơ thủ tục nhập cảnh là 3.500 usd một người dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Nhóm người Trung Quốc đồng ý chuyển cho Vân 576 triệu đồng.
Tương đương 24.500 usd để đưa 7 người nhập cảnh.
Để hoàn thiện thủ tục giấy tờ nhập cảnh vào Việt Nam.
Hùng nhờ Sen và Hương mượn pháp nhân hai công ty nơi Hương làm kế toán.
Và công ty của em sen để bảo lãnh 7 người Trung Quốc.
Do giám đốc của công ty mang theo con dấu đi công tác.
cho nên xen hương nhờ người quen
và hương nhờ người quen để bảo lãnh bảy người trung quốc
Làm giả con dấu đóng vào hồ sơ xin cấp visa.
Đến thời điểm bị phát hiện, Hùng đã chia cho Sen và Hương 800 đô la Mỹ.
Còn 155 triệu đồng Hùng thu lợi.
Vân giúp hai người Trung Quốc nhập cảnh trái phép thuê nhà và hưởng 8 triệu đồng hoa hồng.
Cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo theo luật hôn nhân và gia đình.
Là một quy định mang tính nhân văn, tạo cơ hội cho nhiều người trở thành cha mẹ.
Tuy nhiên hiện nay dưới chiêu bài là mang thai hộ.
Giúp đỡ các gia đình hiếm muộn thực hiện ước mơ trở thành cha mẹ.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật, tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại, thậm chí là thành lập các đường dây mang thai hộ.
Đa quốc gia để trục lợi.
Mặc dù pháp luật đã quy định rõ việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Là hành vi bị nghiêm cấm, nhưng do lợi nhuận từ hoạt động này khá lớn.
Cho nên nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định của pháp luật gia tăng hoạt động.
Với phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Một đường dây tổ chức đẻ thuê, mang thai hộ, hoạt động tinh vi trên mạng xã hội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Đường dây này vươn vòi bạch tuộc khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Phân cấp nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng tham gia trong đường dây.
Nữ quái cầm đầu là Đinh Thị Bình, sinh năm 1993, trú tại Thanh Oai, Hà Nội.
Cùng hỗ trợ Bình là chồng của cô ta, Dư Văn Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Bản thân vợ chồng Bình sau nhiều năm lấy nhau không có con.
Và cũng đã phải dùng phương pháp khoa học để can thiệp.
Sau khi sinh con thành công, nhận thấy nhu cầu của nhiều người cần mang thai hộ.
Vì không thể sinh con hoặc nhiều người cần tiền muốn mang thai hộ.
Bình đã nảy sinh ý định tổ chức môi giới, mang thai hộ, bán trứng để kiếm lời.
Một ca mang thai hộ có giá từ 300 đến 450 triệu đồng.
Ngoài ra, giá cả còn phụ thuộc vào gói dịch vụ của khách hàng.
Em chỉ đưa đón.
Thôi ạ.
Tôi đón các bạn làm cho vợ em thôi.
Bên mang thai rồi ạ.
Cái quá trình sinh hoạt của các bạn ấy thì như thế nào?
Sinh hoạt thì vợ em lo hết ạ.
Tức là vợ em chăm sóc hết từ ăn uống, Vâng, thuốc thang, ăn uống các thứ là vợ em lo hết ạ.
Để hợp thức hóa hồ sơ của cả khách và người mang thai hộ.
Đinh Thị Bình và chồng.
Còn tổ chức một đường dây làm giấy tờ giả tinh vi.
Bao gồm các loại giấy tờ như giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, giấy ra vào viện, giấy chứng sinh.
Khám xét tại một nơi nuôi nhốt người mang thai hộ của đường dây này.
Lực lượng công an phát hiện một máy tạo phôi dấu.
Năm hình mẫu dấu tròn của nhiều bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh, Ủy ban nhân dân và công an các cấp của các tỉnh thành trên cả nước.
Vai trò cụ thể của em là chỉ làm giấy tờ giả để cho những người.
Cho những người mang thai hộ vào bệnh viện để hợp thức hóa để mang thai hộ.
Cụ thể là những cái giấy tờ gì?
Giấy chứng nhận kết hôn.
Ngoài ra thì em còn làm những cái giấy tờ gì khác?
Nếu mua được thôi thì mới làm giấy chứng sinh, giấy ra viện, vào viện.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ đẻ thuê hay dịch vụ mang thai hộ trên mạng.
Có hàng chục nhóm kín hiện ra với số lượng thành viên từ vài chục đến cả trăm nghìn thành viên.
Việc phát hiện đấu tranh với các đối tượng hết sức khó khăn.
Vì tội phạm hoạt động ẩn danh trên mạng.
Và trong đường dây, chúng phân công nhiệm vụ theo từng giai đoạn.

tổng thời chúng cố kết với những đối tượng vui giới

Thực hiện cái hành vi mang thai hộ trong một cái khoảng khép kín.
Từ lúc tiếp cận, dụ dỗ đến lúc cấy ghép.
mang thai hộ là trong một môi trường khép kín

hai là trước khi thực hiện thì bọn chúng đều làm giả những giấy tờ tài liệu theo quy định của các luật

đưa những phụ nữ này vào những cơ sở y tế để thực hiện những hành vi thế kết
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng mang thai hộ vì mục đích thương mại vẫn tiếp diễn.
Là do hiện nay chế tài đối với loại tội phạm này còn khá nhẹ và chưa chặt chẽ.
Chưa đủ sức gian đe.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Sẽ khiến cho người phụ nữ bị lạm dụng về thể xác.
Bị biến thành công cụ dùng vào việc mang thai và sinh con.
Về lâu dài, hành vi này sẽ làm gia tăng tình trạng.
Mua bán người, nhất là đối với phụ nữ và trẻ em.
Còn tại Hà Nam, một vụ giải quyết mâu thuẫn khác cũng khiến cho ba người bị thương tích.
Còn hai đối tượng là Nguyễn Quang Hiếu và Nguyễn Hồng Sơn.
Đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam ra quyết định khởi tố.
Ngày 18 tháng 6, ngay sau khi nhận được tin báo của công an phường Đồng Văn.
Về việc tại cổng công ty WNC, khu công nghiệp Đồng Văn Ba.
Phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên xảy ra vụ đánh nhau.
Gây thương tích. Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra.
Làm rõ hai đối tượng Hiếu và Sơn có hành vi cố ý gây thương tích cho ba nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Sơn khai nhận do cùng làm công nhân tại công ty.
Trong quá trình làm việc đã xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau ra cổng công ty để đánh nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đang điều tra mở rộng.
Xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình đã bất ngờ đột kích kiểm tra.
Tại cơ sở karaoke Thiên Đường 2 tại thành phố Đồng Hới.
Và đã phát hiện tại 8 phòng hát có 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và một số thuốc dạng viên và tinh thể màu trắng mà các đối tượng khai nhận là ma túy dạng ketamin.
Qua test nhanh phát hiện có 37 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng đều khai nhận hành vi mua bán.
Hoặc tổ chức sử dụng ma túy.
Đa số các đối tượng đều còn trẻ tuổi và sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ 42 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 85 ngày đêm vào cuộc điều tra, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và các lực lượng liên quan của công an tỉnh đã thu thập đầy đủ chứng cứ.
Đồng thời tiến hành khởi tố 3 bị can trực tiếp gây ra vụ chặt hạ hàng trăm cây thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt gây bức xúc trong dư luận.
Từ tin báo của người dân, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện hàng trăm cây thông ba lá thuộc rừng phòng hộ tại các lô A, B, khoảnh 15, tiểu khu 144B.
Lâm phần dưới sự quản lý của Ban Quản lý rừng Lâm Viên bị các đối tượng cưa hạ ngổn ngang.
Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng xác định diện tích rừng bị tàn phá tác động hơn 2 hectare.
Với trên 400 cây thông ba lá bị cưa hạ.
Chưa kể hiện trường vẫn còn hơn 100 cây thông ba lá khác đang trong tình trạng vàng lá.
Chết đứng vì bị ken gốc, bị đầu độc bằng chất độc không thể phục hồi.
Số đối tượng đánh giá và thực hiện hành vi rất là rộng.
Trong cái giai đoạn mà đấu tranh triệt phá chuyên án, chúng tôi phải soát xét, lập danh sách và xác minh trên 100 đối tượng.
Do vậy cái lực lượng để tiến hành hết sức là nhiều công việc và phức tạp.
Cái thứ hai nữa là về cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng hết sức là tinh vi.
Thời gian chủ yếu cưa hạ vào ban đêm, khoảng thời gian vào 12 giờ đêm đến 2-3 giờ sáng.
Cái thứ ba nữa là công cụ phương tiện rất là hiện đại.
Chúng sử dụng cưa máy có, sử dụng cưa điện có thì để ngăn chặn sự phát hiện.
Sau nhiều ngày đêm trinh sát, đến ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Lực lượng công an xác định Lê Thị Minh là đối tượng chủ mưu của vụ phá rừng.
Các đối tượng còn lại là đồng phạm.
Trong đó Dương Kim Hà quê Hà Tĩnh.
Tạm trú tại phường 12 thành phố Đà Lạt.
Và vợ là Bùi Thị Huyền tham gia vai trò đắc lực.
Thời gian nhóm đối tượng này thực hiện hành vi cưa hạ rừng thông.
diễn ra từ khoảng tháng chín năm hai nghìn hai mươi một đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai

Nông nghiệp. Thế xong rồi rủ người làm, rủ mấy người người ta không làm thì sau là con Huyền này nó đi vào quán nó mua hàng. Thế xong rồi nó mới nói là nó làm ở bên nhà.
Bà Thị mới rủ nó, nó bảo nó cũng không có đất đi thuê vườn.
Thế nó ở ngoài quê vào, nó toàn đi thuê vườn.
Hỏi mà có cái chỗ đó mày có làm không?
Thì nó bảo dẫn nó tới.
Thì nó thấy rậm rạp thì bảo ở dưới này tầm 6-7 sào.
Thì là làm thì chia đôi.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Lê Thị Minh, Dương Kim Hà để điều tra cùng về tội hủy hoại rừng.
Riêng Bùi Thị Huyền bị khởi tố với tội danh trên.
Nhưng được cho tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đã xác định.
Củng cố hồ sơ để xử lý 4 đối tượng khác là người trực tiếp cưa hạ thông trái phép.
Đồng thời, các cơ quan liên quan cũng đã và đang xem xét xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Được giao quản lý bảo vệ rừng lại để mất rừng.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Vào trưa ngày 2 tháng 9, nhóm bạn gái rủ nhau đến khu vực thác nước Pa Sa Lào.
Xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên để chơi.
Và trong lúc vui chơi thì hai em gái sinh năm 2008.
Trú tại tỉnh Điện Biên đã không may rơi xuống suối.
Và bị cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Ba Thơm đã phối hợp.
Với các đội nghiệp vụ công an huyện Điện Biên.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Và các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Hàng trăm người đã tham gia tìm kiếm dọc hai bên bờ suối dài hàng chục km.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cũng đã triển khai người nhái và thiết bị lặn tìm xuyên đêm.
Cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm được hai cháu bé.
Và các tổ công tác vẫn đang nỗ lực triển khai tìm kiếm.